Khán giả đang theo dõi bản tin 113 online với những tin tức an ninh trật tự cập nhật. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về quản lý đất đai tại dự án khu dân cư Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Dự án khu dân cư Bình Đa có tổng diện tích hơn 44.000 m2, dự kiến vốn đầu tư hơn 402 tỷ đồng.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Đồng Nai, trong quá trình triển khai dự án khu dân cư Bình Đa.
Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm Dofico đã có nhiều sai phạm trong thuê đất, gia hạn thuê đất.
Góp vốn thành lập công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa, Bidaco.
Thanh tra tỉnh Đồng Nai cũng xác định có 8 đơn vị và 12 cá nhân liên quan đến sai phạm vụ án nói trên.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp tục xác minh làm rõ hành vi sai phạm của từng cá nhân để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng thu 2 kg ma túy tổng hợp.
khoảng mười tám h ngày mười bảy tháng mười một tại bản xuân tre hai xã búng lao huyện mường ảng tỉnh điện biên

Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh Điện Biên, Công an xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Bắt quả tang đối tượng Quang Văn Lả, trú tại huyện Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang vừa khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Quang.
Trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Quang cùng gia đình đến nhà người quen ở khu vực thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn.
Lưu trú qua đêm. Tối ngày 5 tháng 11, Quang cùng một số người quen tổ chức ăn nhậu.
Tuy nhiên sau đó thì đã xảy ra mâu thuẫn với ông Trương Văn Mãn, chú tại tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng đã đá vào người ông Mãn, khi ông Mãn đứng dậy thì bị té ngã xuống nền.
Dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Sau đó. Một nhóm thanh niên sử dụng hung khí nguy hiểm có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vừa bị công an huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang tạm giữ.
Do có mâu thuẫn trên Facebook liên quan đến tranh giành địa bàn hoạt động của nhân viên nữ phục vụ quán karaoke.
Hoàng Văn Như đã cùng một nhóm trên 20 người sử dụng 4 xe ô tô đem theo hung khí đi tìm Vi Văn Trường để giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 22 h ngày 12 tháng 11.
Khi nhóm của Như đi đến đoạn thôn Bãi Dài, Cẩm Hòa, xã Thanh Hải, huyện Lục Ngạn.
Thì bị một nhóm khác khoảng 20 người điều khiển xe mô tô che tháo biển kiểm soát chặn lại và dùng dao nhọn gắn với tuyếp sắt, dùng gạch đá tấn công.
Hậu quả là hai người bị thương, ba xe ô tô bị hư hỏng và vỡ đổ một đoạn tường rào của nhà dân gần đó.
Ngay sau khi nhận được vụ việc xảy ra thì công an Lục Ngạn đã nhanh chóng xác minh, điều tra và tạm giữ 17 đối tượng.
Chủ yếu có độ tuổi từ 16 đến dưới 18, có tiền án tiền sự về tội gây dối trật tự công cộng và tiếp tục truy tìm Hoàng Văn Như và một số đối tượng có liên quan khác đang trốn.
Một vụ hỗn chiến với nhiều hung khí nguy hiểm được chuẩn bị đã may mắn được lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với đơn vị công an thành phố Cà Mau ngăn chặn kịp thời, không để lại hậu quả.
An đã khống chế tạm giữ 18 đối tượng, thu nhiều hung khí nguy hiểm. Khai thác nhanh, các đối tượng liên quan khai nhận nhóm của Trương Phúc Hậu sinh năm 2007 cầm đầu và do Châu Nguyên sinh năm 2004 cầm đầu có xảy ra mâu thuẫn.
Nên hai bên đã hẹn đến khu vực của khóm 2 phường 8 để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc may mắn ngăn chặn kịp thời, không để lại hậu quả xảy ra.
Được biết, cách này không lâu thì Hậu là đối tượng đã dùng dao tự chế chém và gây thương tích cho hai thanh niên khác.
Mà không hề có mâu thuẫn trước đó.
Được biết hầu hết các đối tượng tham gia vào hai nhóm trên là thanh thiếu niên.
Một nhóm đối tượng tụ tập đánh bạc tại một quán cà phê trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an phường 1 bắt quả tang.
Vào thời gian trên, qua công tác trinh sát, lực lượng công an đã kiểm tra quán cà phê Bin Sài Gòn trên đường Lê Văn Tám.
Phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện có 8 đối tượng đang tụ tập chơi cờ cá ngựa và đánh bài ăn thua bằng tiền nên đã tiến hành bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một bộ cờ cá ngựa, nhiều bộ bài tây đã qua sử dụng.
Và trên 50 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra, làm rõ để xử lý theo quy định pháp luật.
Vận chuyển trái phép trên 350 kg pháo nổ.
Hai đối tượng vừa bị tổ.
Công tác kiểm soát giao thông chốt Tân Hưng, huyện Tân Châu của tỉnh Tây Ninh phát hiện và bắt quả tang.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay ngày 19 tháng 11, tổ công tác kiểm soát giao thông chốt Tân Hưng đang trên đường tuần tra kiểm soát.
Tại tỉnh lộ 785 thuộc ấp Tân Tây, xã Tân Hưng, huyện Tân Châu.
Phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát 70B 22275 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Người điều khiển xe là tài xế Trần Quốc Nguyên, trú tại tỉnh.
Gò Dầu và chủ xe là Nguyễn Thị Thân, chú tại huyện Tân Châu.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện phía sau xe ô tô đang vận chuyển 13 bao pháo với các loại tổng trọng lượng gần 351,5 kg.
Tổ công tác đã lập biên bản tiến hành bàn giao người cùng tang vật cho công an huyện Tân Châu điều tra xử lý.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm thì các vi phạm về pháo nổ có chiều hướng gia tăng trên địa bàn cả nước. Các.
Đối tượng buôn lậu pháo ngày càng tinh vi và liều lĩnh. Tại tỉnh Nghệ An mới đây thì hai đối tượng lợi dụng các xe vận tải hàng hóa để ngụy trang vận chuyển hơn 250 kg pháo nổ đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Đây là khoang ô tô được tự chế thành hai ngăn.
Ngăn phía trong được dùng để cất giấu pháo, ngăn phía ngoài chất đầy hoa quả.
Đó là thủ đoạn giấu pháo của hai đối tượng Nguyễn Văn Tiến, trú tại tỉnh Quảng Trị và Hồ Mạnh Hùng, trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Chỉ tính từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 18 tháng 11 năm 2022, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt giữ 58 vụ, 71 đối tượng vi phạm về pháo, thu giữ gần 4,6 tấn pháo các loại.
Trong đó, hơn 60% số pháo được vận chuyển bằng các xe chở hàng đường dài.
Để ngăn chặn tình trạng này, công an các đơn vị địa phương đã phối hợp với cơ quan chức năng như thanh tra giao thông, quản lý thị trường, tăng cường tuần tra kiểm soát, đồng thời triển khai các biện pháp phòng chống các vi phạm về pháo ngay từ cơ sở.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và truy nã bị can về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu.
Quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh ngày 22 tháng 8 năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở hiện tại, trung cư Pacific Place, số 83B, phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đăng Thuyết, sinh ngày 22 tháng 7 năm 1970.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội, nơi thường trú tòa nhà G2 Giảng Võ, phường Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Nơi ở hiện nay, Mỹ.
Đỗ Mỹ Hạnh, sinh ngày 4 tháng 1 năm 1982, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Quốc tế Cát Vân Sa. Nơi thường trú, phường 11, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Nơi ở hiện tại, chung cư Goldview, phường 1, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.

Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.